Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Bến Tre về tình hình tháo gỡ khó khăn.
Thu hút đầu tư, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm, giải pháp trọng tâm 6 tháng cuối năm.
Và một số kiến nghị đề xuất đối với chính phủ.
Với tinh thần bứt phá để hoàn thành các mục tiêu, đến nay sản xuất công nghiệp tăng.
Huy động vốn đầu tư phát triển toàn xã hội đạt sấp xỉ so với cùng kỳ.
Thu ngân sách đạt khá, công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và vận động hỗ trợ người dân.
Khắc phục hạn mặn đạt nhiều kết quả, công tác bảo đảm an sinh xã hội được duy trì.
Cải cách công vụ chuyển biến tích cực, quốc phòng an ninh và trật tự an toàn xã hội được ổn định.
Tuy vậy, tình hình xâm nhập mặn nghiêm trọng cùng với dịch bệnh COVID-19 đã tác động xấu.
Đến các hoạt động thu hút đầu tư và ảnh hưởng toàn diện đến tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội.
6 tháng đầu năm, kinh tế của tỉnh tăng trưởng âm 1,37% so với cùng kỳ, giá nông sản giảm mạnh.
Hoạt động nuôi thủy sản gặp nhiều bất lợi nên đa số các hộ nuôi doanh nghiệp bị lỗ vốn.
Sức mua giảm mạnh. 6 tháng cuối năm, tỉnh Bến Tre tập trung quán triệt nghiêm túc kết luận số 73.
Của Bộ Chính trị về chủ trương khắc phục tác động của đại dịch COVID-19 để phục hồi và phát triển.
Kinh tế đất nước, tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, cắt giảm và rút ngắn thời gian.
Giải quyết thủ tục hành chính, tổ chức tốt Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.